Bệnh viện C Đà Nẵng là bệnh viện công lập đầu tiên tại thành phố Đà Nẵng được nhận chứng chỉ hệ thống chất lượng đạt tiêu chuẩn ISO.
Vừa được Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam trao chứng nhận.
Việc công nhận ISO sẽ bảo đảm chất lượng xét nghiệm, là cơ sở cho việc kết nối liên thông dữ liệu giữa các cơ sở y tế trên toàn quốc.
Mang lại nhiều lợi ích cho người bệnh.
Để đạt được bộ tiêu chuẩn ISO, Bệnh viện C Đà Nẵng đã trải qua một thời gian dài.
Đầu tư trang thiết bị y khoa hiện đại, đưa cán bộ nhân viên đi tham khảo học tập ở những bệnh viện tuyến trên.
Để chọn ra quy trình phù hợp nhằm nâng cao trình độ chuyên môn đúng theo tiêu chuẩn ISO và an toàn sinh học.
Nhờ đó, bệnh nhân có nhu cầu đi khám chữa bệnh ở một cơ sở y tế khác thì không phải xét nghiệm lại.
Bởi kết quả xét nghiệm khẳng định độ chính xác, nhanh chóng, đặc biệt tỷ lệ sai sót giảm tối đa.
Rút ngắn thời gian chờ đợi kết quả cho người bệnh.
Của người bệnh khi đến khám chữa bệnh tại bệnh viện.